Trưa qua 21 tháng 12, khi đang hành nghề ở khu vực vùng biển phía đông bắc quần đảo Hoàng Sa.
Cách Đà Nẵng khoảng 350 hải lý, thì thuyền trưởng tàu QNG 98419 TS Đồng Văn Bán.
Bị đau bụng dữ dội ở phía dưới.
Nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam khu vực miền Trung.
Đã lập tức triển khai cứu hộ cứu nạn.
Trước tình hình tính mạng của thuyền viên đang nguy kịch, trung tâm đã điều động tàu SR 412 đi cứu nạn.
Đến dạng sáng nay, tàu SR 412 đã tiếp cận được tàu của nạn nhân.
Đưa người bệnh qua tàu để bác sĩ và nhân viên cấp cứu.
Hiện bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.
Chiều cùng ngày, tàu SR 412 đã về tới đất liền, bàn giao bệnh nhân cho các cơ quan chức năng.
Chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng tiếp tục điều trị.